Chúc thầy, cô giáo và sinh viên Học viện Nông nghiệp Việt Nam đón niềm vui lớn trong ngày khai giảng, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ năm học mới 2018-2019, xứng đáng là trường đại học anh hùng, một trong những ngôi trường đầu tiên của nền giáo dục đại học Việt Nam. Lễ ra mắt Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp đã diễn ra vào chiều nay. Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự và phát biểu chỉ đạo về hoạt động của Ủy ban. Cùng dự có các ủy viên Bộ Chính trị Phạm Minh.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng bày tỏ kỳ vọng vào hoạt động của Ủy ban, vào đổi mới tư duy, đổi mới quản trị và cách thức quản lý. Thủ tướng nêu rõ 19 tập đoàn kinh tế, tổng công ty nhà nước lớn có vai trò rất trọng yếu trong nền kinh tế với tổng vốn nhà nước gần triệu tỷ đồng, tổng tài sản lên 2,3 triệu tỷ đồng, chiếm 2/3 tổng vốn tài sản nhà nước tại doanh nghiệp. Do vậy, Thủ tướng yêu cầu cần nâng cao trách nhiệm giải trình trong từng cấp của Ủy ban cũng như các tập đoàn.

Phù hợp với yêu cầu, chỉ đạo của Đảng, Chính phủ và tình hình kinh tế thị trường đang thay đổi nhanh chóng hiện nay, thúc đẩy các tập đoàn, tổng công ty áp dụng công nghệ. Ủy ban chúng ta cần có thước đo đánh giá kết quả của từng tập đoàn. Mỗi đơn vị trong ủy ban cùng cần có thước đo về kết quả công việc.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc, đồng chí Trần Quốc Vượng cũng thông tin với cử tri về việc Quốc hội, Chính phủ đã đồng ý với chủ trương xây dựng tuyến đường nối thị xã Nghĩa Lộ với cao tốc Hà Nội Lào Cai, hiện đang làm các thủ tục chuẩn bị đầu tư.
Đồng chí đề nghị chính quyền các địa phương quan tâm đến công tác kiểm tra, giám sát, công tác xây dựng Đảng, làm tốt công tác giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, tiếp tục đẩy mạnh công tác thu hút đầu tư, phát triển du lịch, đưa kinh tế xã hội địa phương phát triển.
Chính quyền địa phương tập trung di rời một số đường điện ảnh hưởng đến sinh hoạt và sản xuất của nhân dân, quan tâm thực hiện tốt các chính sách an sinh xã hội, giải quyết tốt chế độ chính sách cho người có công với cách mạng, nạn nhân bị ảnh hưởng của chất độc màu da cam.
Những ý kiến kiến nghị của cử tri, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Yên Bái sẽ tiếp thu và chuyển tới Quốc hội và các bộ ngành trung ương xem xét giải quyết trong kỳ họp tới.
Tiếp nối chương trình, triệt phá đường dây cá độ bóng đá 600 tỷ ở Thanh Hóa. Hiểm họa tiềm ẩn từ những công trình đang thi công.
Chuẩn bị chuỗi sự kiện giao lưu hữu nghị lần thứ nhất của ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia được tổ chức vào tháng 11.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Kon Tum Việt Nam, Ty Công an tỉnh Ratanakiri, Campuchia và đại đội 541 thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Attapeu Lào đã cùng trồng 700 cây tại khu vực cột mốc ngã ba Đông Dương. Hoạt động này không chỉ thể hiện sự chung tay đoàn kết mà còn truyền tải thông điệp giữ gìn và bảo vệ môi trường sống. Ngã ba Đông Dương có cột mốc ba biên nằm gần cửa khẩu Bờ Y thuộc huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.
Ma túy tổng hợp được sản xuất ra từ các loại tiền chất, tội phạm có thể tổng hợp một hoặc nhiều loại tiền chất khác nhau là đã có thể cho ra các loại ma túy mới.
Trong khi đó, cần nhìn nhận thực tế, đó là không nhỏ một bộ phận giới trẻ cũng sử dụng loại ma túy này.
Mặc cho những vụ việc kinh hoàng liên tiếp xảy ra vì ma túy, mặc cho cảnh báo tác hại về nó vẫn được tuyên truyền.
Ma túy tổng hợp vẫn đang ngày ngày bằng nhiều con đường tuồn vào nước ta. Nếu không có cầu thì liệu cung có còn?
Thiếu kiến thức và kỹ năng phòng tránh ma túy, hơn lúc nào hết, trách nhiệm của gia đình cảnh báo đến các bạn trẻ là vô cùng cần thiết.
thiếu kiến thức và kỹ năng phòng tránh ma túy hơn lúc nào hết trách nhiệm của gia đình cảnh báo đến các bạn trẻ là vô cùng cần thiết
Cuộc chiến này giờ đây không chỉ là mặt trận cam go của lực lượng chức năng đấu tranh phòng chống tội phạm.
Mà còn rất cần vai trò của gia đình trong việc giáo dục, quan tâm và kiểm soát con em mình.
Có như vậy mới mong chấm dứt nỗi ám ảnh mang tên ma túy tổng hợp.
thiếu kiến thức và kỹ năng phòng tránh ma túy hơn lúc nào hết trách nhiệm của gia đình cảnh báo đến các bạn trẻ là vô cùng cần thiết
Vụ tai nạn lao động thương tâm nữa đã xảy ra khi một thanh sắt rơi từ công trình xây dựng trên đường Lê Văn Lương.
Phường Nhân Chính, thành phố Hà Nội đã cướp đi sinh mạng của một người phụ nữ đang di chuyển trên đường.
Sự việc này tiếp tục là một hồi chuông báo động về vấn đề an toàn lao động trong thi công công trình xây dựng.
Thưa quý vị và các bạn, hiện tại tôi đứng trên đường Lê Văn Lương, ngay sau lưng tôi là tòa nhà số 4.6 NO.
Phường Nhân Chính, đường Lê Văn Lương, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Và chỉ vài hôm trước thôi thì ngay tại tòa nhà này đã xảy ra một vụ tai nạn lao động vô cùng nghiêm trọng.
Dẫn đến hậu quả là một người phụ nữ thiệt mạng.
Như quý vị có thể thấy là sau lưng tôi, tòa nhà này không hề có những cái biện pháp bảo hộ an toàn lao động.
Có rất là gây rất là nhiều nguy hiểm đối với cả người dân đi đường.
Cũng như là những cái công nhân đang thi công trên tòa nhà này.
Đặc biệt là trong những cái giờ cao điểm khi mà lượng phương tiện ở đây rất là đông.
Tòa nhà đang thi công không hề có những biện pháp bảo đảm an toàn lao động.
Xung quanh tòa nhà không có những tấm lưới bảo hộ, che chắn, chống vật rơi ở khu vực có đông người qua lại.
Vấn đề tai nạn lao động đã được các cơ quan chức năng cảnh báo rất nhiều lần.
Và thực tế đã xảy ra nhiều vụ việc với những hậu quả nặng nề.
Tuy nhiên, dường như các chủ công trình, chủ đầu tư vẫn chưa có sự quan tâm đúng mực đối với việc bảo đảm an toàn.
Trước là có đi qua đây một lần thì là có chứng kiến tai nạn.
Bản thân rất là sợ hãi mà mỗi lần đi qua đây cảm giác không an toàn.
Đến bây giờ thì người ta vẫn chưa có cái gì bao bọc cái công trình này lại để cho đỡ bớt sợ.
Bên cạnh đó, tại nhiều công trình, những dàn cần cẩu vươn dài hỗ trợ xây dựng.
Có những lúc vươn cả ra đường, vượt ra hẳn khu vực công trường, lơ lửng ngay trên đầu của người dân.
Chỉ một giây phút bất cần hoặc chỉ cần một sự cố nhỏ cũng có thể gây ra những hậu quả vô cùng nghiêm trọng bất cứ lúc nào.
Mình thấy đa phần các công trình xây dựng ở các khu đô thị cũng như là ngoại ngoại ngoại thành thì.
Chung chung ở Việt Nam thì nó không được đảm bảo mấy về cái an toàn.
Ví dụ như là những cái bảo hộ của công nhân này, những cái giàn giáo rất là sơ sài.
Như những gì mình nhìn thấy ở các cái công trình nước ngoài họ làm rất là.
Ngay cả cái giàn giáo người ta làm rất là kỹ khi mà tháo ra.
Mình nhìn thấy cái giai đoạn người ta tháo ra rất là chắc chắn, nhưng ở Việt Nam rất sơ sài.
Những cái cần cẩu thì treo, mình cảm giác đi đường treo lơ lửng ở trên đầu ấy, rất rất là sợ.
Thực trạng trên.
Đòi hỏi các cơ quan chức năng cần tăng cường thanh kiểm tra việc thực hiện các quy định về an toàn lao động.
Tại các công trình đang xây dựng, đồng thời xử lý nghiêm những hành vi thiếu trách nhiệm.
Vi phạm an toàn lao động để hạn chế những vụ tai nạn đáng tiếc xảy ra.
Trong phần tin quốc tế, số người thiệt mạng do động đất sóng thần tại Indonesia tăng nhanh.
Triều Tiên cảnh báo thỏa thuận với Mỹ có thể đổ vỡ do thiếu lòng tin.
Tiếp tục thông tin về hậu quả của trận động đất sóng thần tại tỉnh Sulawesi của Indonesia.
Cơ quan quản lý thảm họa quốc gia Indonesia cho biết số người thiệt mạng đã tăng lên con số 832 người.
Và con số thương vong vẫn đang tiếp tục tăng.
tổng thống indonesia joko widodo đã đến thăm thành phố palu và thông báo chính phủ indonesia
đã giành hợp với tổng thống indonesia
Widodo đã đến thăm thành phố Palu và thông báo chính phủ Indonesia đã dành hơn
triệu đô la Mỹ cho công tác cứu trợ.
Cho đến nay, hầu hết số người thiệt mạng đều được ghi nhận tại Palu.
2 ngày sau khi những đợt sóng cao 1,5 mét tràn vào thành phố có 350.000 dân trên đảo Sulawesi.
Hiện những người may mắn sống sót tiếp tục phải đối mặt với cảnh màn trời chiếu đất.
Các bệnh viện địa phương đều trong tình trạng quá tải, nhiều người phải nằm điều trị trong các lều dựng tạm ngoài trời.
Lực lượng cứu hộ hiện gặp khó khăn trong việc thâm nhập các điểm bị ảnh hưởng.
Có thể tiếp cận được các nạn nhân do giao thông hư hại nặng nề.
Mạng lưới điện và dịch vụ viễn thông bị gián đoạn cũng gây khó khăn cho việc lập bản đồ về tác động của thiên tai.
Do đó, Viện Quốc gia Hàng không Vũ trụ Indonesia sẽ phải cung cấp hình ảnh vệ tinh có độ phân giải cao.
Để giúp xác định các điểm bị ảnh hưởng nặng nề nhất để lực lượng cứu hộ có thể triển khai kịp thời.
Tổng thống Indonesia Joko Widodo đã đến thăm thành phố Palu.
Và thông báo chính phủ Indonesia đã dành hơn 43 triệu đô la Mỹ.
Cho công tác cứu trợ.
Phát biểu tại Đại hội đồng Liên Hợp Quốc, Ngoại trưởng Triều Tiên Ri Yong Ho cảnh báo.
Thỏa thuận Mỹ Triều đạt được tại cuộc gặp thượng đỉnh giữa lãnh đạo hai nước vừa qua.
Có thể sẽ bị đổ vỡ do hai bên thiếu sự tin tưởng lẫn nhau.
Theo Ngoại trưởng Triều Tiên Ri Yong Ho, các biện pháp trừng phạt liên tiếp đối với Bình Nhưỡng.
Sẽ làm tăng sự hoài nghi đối với Mỹ.
Bình Nhưỡng không thể đơn phương giải trừ vũ khí hạt nhân trước.
Nếu không có sự bảo đảm an ninh từ phía Mỹ.
Ngoại trưởng Triều Tiên khẳng định nước này đã có những bước đi ý nghĩa.
Nhằm xây dựng lòng tin như dừng các vụ thử hạt nhân và tên lửa.
Tuy nhiên, Mỹ lại không có các hành động tương xứng, ngược lại còn gia tăng sức ép trừng phạt.
Ông Ri Yong Ho kêu gọi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nới lỏng các lệnh trừng phạt.
Để đáp lại thiện chí phi hạt nhân hóa hoàn toàn của Triều Tiên.
Bên cạnh đó, Ngoại trưởng Triều Tiên nhấn mạnh nước này quyết tâm cùng với Liên Hợp Quốc.
Thực hiện tuyên bố chung đạt được trong cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên tại Singapore.
Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa có cuộc điện đàm với quốc vương Ả Rập Xê Út Al Saud.
Thảo luận về những cách thức nhằm duy trì nguồn cung, bảo đảm sự ổn định.
Của thị trường dầu mỏ và tăng trưởng kinh tế toàn cầu.
Trong cuộc điện đàm, Ả Rập Xê Út nhất trí xem xét tăng sản lượng trong những tháng tới.
Để bù đắp cho nguồn cung thiếu từ Iran.
Hiện có nhiều lo ngại rằng thị trường vàng đen sẽ biến động mạnh do ảnh hưởng của lệnh trừng phạt.
Của Mỹ nhằm vào Iran, trong khi các nước xuất khẩu dầu thuộc OPEC chưa nhất trí tăng sản lượng.
Ít ra là tới tháng 12 năm nay.
Trong cuộc điện đàm, lãnh đạo Ả Rập Xê Út cho biết nước này sẽ giới hạn sản lượng khai thác.
Vào năm 2019 để cân bằng cung cầu khi Mỹ bơm thêm dầu mỏ ra thị trường.
Việc Mỹ áp đặt trở lại các biện pháp trừng phạt nhằm vào Iran đã khiến giá dầu.
Thế giới tăng mạnh trở lại trong những tuần gần đây và đã chạm ngưỡng 82 đô la Mỹ một thùng.
Nhiều nhà sản xuất lo ngại giá dầu tiếp tục bị đẩy lên cao sẽ tác động tới đà tăng trưởng kinh tế.
Song chuyên gia các nước OPEC cho rằng giá dầu giao động ở mức 80 đô la một thùng như hiện nay.
Sẽ tốt hơn cho cả nhà sản xuất và người tiêu dùng.
Theo báo cáo của Ngân hàng Thế giới, nền kinh tế ở dải Gaza đang rơi tự do.
Với tỷ lệ thất nghiệp đã tăng lên mức lịch sử là 53.
Và thậm chí là tới 70% ở giới trẻ.
Nền kinh tế dải Gaza vốn đã kiệt quệ sau hơn một thập kỷ chịu sự cấm vận của Israel.
Thời gian qua lại càng thêm điêu đứng sau khi Mỹ quyết định cắt giảm hơn 500 triệu đô la trợ cấp cho Palestine.
Bao gồm việc cắt trợ cấp cho cơ quan hỗ trợ người di cư Palestine của Liên Hợp Quốc.
Từ năm 2011 đến 2017, tỷ lệ nghèo đói đã tăng lên 53.
Bị cấm vận, kinh tế Gaza trở nên kiệt quệ.
Sản xuất nông nghiệp và công nghiệp sụt giảm, trong khi các công nghệ mới không phát triển được vì thiếu mạng 3G.
Báo Le Monde của Pháp ví dải Gaza như một người bệnh chỉ sống nhờ máy trợ hô hấp và đường truyền thức ăn.
Năm 2017, 79% dân số sống nhờ trợ cấp, với thu nhập của hàng trăm ngàn gia đình sụt giảm từ 30 đến 50%.
Ngân hàng Thế giới cảnh báo kinh tế suy thoái gây ra tâm lý hoang mang lo sợ trong người dân.
Lại càng làm gia tăng nguy cơ bùng phát căng thẳng.
Từ đó dẫn tới bạo lực.
Bất ổn và ảnh hưởng tới tương lai phát triển của giới trẻ tại khu vực.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.